Thưa quý vị, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin là một trong những giải pháp mà ngành giáo dục cả nước đang hướng tới nhằm nâng cao chất lượng dạy và học.
Thực tế cho thấy, nhờ các công cụ đa phương tiện của máy tính như đồ họa, hình ảnh, âm thanh, v v.
Giáo viên sẽ xây dựng được những bài giảng sinh động, thu hút sự tập trung và tăng khả năng tích cực chủ động tham gia học tập của người học.
Trong khuôn khổ chương trình hôm nay, chúng tôi muốn mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về hiệu quả mà giải pháp này đã và đang mang lại.
Đây là một tiết học âm nhạc của các em học sinh trường tiểu học Đoàn Thị Điểm.
Khác với trước đây, tham gia môn học này, các em được học trực tiếp bằng giáo trình điện tử e-learning.
E-learning là phiên bản điện tử của giáo trình giấy, nhưng xem được trên màn hình của máy tính.
Là sự tích hợp các công nghệ phần mềm dạy học như công nghệ web, đa phương tiện để thể hiện các tính năng mô phỏng, tương tác, tích hợp hình ảnh.
Khi học bài giảng e-learning ở nhà thì con thấy không giống học ở trong sách.
Con được nghe tiếng của các nhạc cụ dân tộc cổ truyền thì nó sẽ sống động hơn và con thấy thích thú hơn.
Giúp ích cho con rất là nhiều vì nếu khi nào con nghỉ học mà đáng ra con phải học bù bài ở lớp thì con có thể lên mạng trực tuyến để học bài, vừa có thể hiểu bài, có thêm nhiều phương pháp để học bài ạ.
Gắn bó hơn 10 năm với bộ môn này, hơn ai hết.
Cô giáo Phạm Thị Hà Phương hiểu.
Rõ việc ứng dụng công nghệ thông tin có tác dụng như thế nào đối với mỗi bài giảng.
Vì vậy, ngay khi Bộ Giáo dục và Đào tạo phát động phong trào đổi mới phương pháp dạy và học bằng ứng dụng công nghệ thông tin, cô Phương và các đồng nghiệp đã nhiệt tình tham gia.
Đối với giáo viên hiện nay là phải luôn luôn có ý thức đổi mới phương pháp dạy học.
Bởi vì là nếu chúng ta chỉ theo những cái phương pháp cũ, tức là phấn trắng bảng đen, mà chúng ta không kết hợp những cái phương pháp truyền thống với những cái phương pháp hiện đại.
Mà thế giới người ta đang sử dụng thì cái hiệu quả của bài giảng không thể cao được.
Cái điều mà chúng ta thấy được luôn đó chính là cái sự tương tác giữa học sinh và giáo viên.
Nhờ khả năng vận dụng sáng tạo giữa kiến thức, nghiệp vụ sư phạm cùng kỹ năng sử dụng thành thạo công nghệ thông tin.
Cô Phạm Thị Hà Phương đã đoạt giải nhất cuộc thi thiết kế hồ sơ bài giảng e-learning cấp quốc gia năm 2015.
Thành công này giúp cô có thêm kinh nghiệm để chia sẻ với đồng nghiệp trong.
Đưa công nghệ thông tin phục vụ giảng dạy nhằm tạo ra các giờ học sinh động.
Vì những bài giảng ở trên lớp thì thời lượng thời gian chỉ có hạn thôi.
Trong vòng có 35 đến 40 phút thì chúng tôi chỉ chắt lọc những cái thông tin quan trọng nhất để đưa đến với các em.
Nhưng qua bài giảng e-learning nó không giới hạn về thời gian.
Nên chúng tôi đã có nhiều thời gian để làm, để nghiên cứu sâu hơn về tất cả những thông tin mà chúng tôi đưa đến cho các em.
Thấy rõ hiệu quả của việc học tập với giáo trình điện tử, không chỉ trường Đoàn Thị Điểm.
Mà nhiều trường tiểu học và trung học cơ sở khác trên cả nước cũng đã và đang đổi mới phương pháp dạy và học bằng cách ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong năm học vừa qua, nhà trường đã có một số biện pháp đổi mới về phương cách thức quản lý, phương pháp dạy học của giáo viên.
Ứng dụng công nghệ thông tin và các bài giảng điện tử trong quá trình giảng dạy của thầy giáo.
Mà dùng công nghệ thông tin nhiều nhất chính là các giờ học trong lĩnh vực lịch sử, lĩnh vực địa lý, lĩnh vực vật lý và lĩnh vực sinh học.
Được ứng dụng công nghệ thông tin trong giảng dạy để chúng tôi có thể linh hoạt hơn trong giảng dạy này.
Có thể chia sẻ các bài mà chúng tôi đã làm với đồng nghiệp để nâng cao chất lượng giáo dục.
Cũng như là phương pháp giảng dạy đối với học sinh để giúp cho các con có thể tiếp thu kiến thức một cách tốt hơn.
Và cập nhật được những cái thông tin liên quan đến xã hội được nhiều hơn.
Ngoài việc đem lại hiệu quả cao trong hoạt động dạy và học.
Công nghệ thông tin còn là sợi dây kết nối chặt chẽ giữa nhà trường với giáo viên và phụ huynh học sinh.
Đi học về thì cháu đều kể với bố mẹ là đi học ở trường rất là vui. Thì các thầy cô giáo ở đây thì đều ứng dụng công nghệ thông tin trong quá trình giảng dạy.
Trong quá trình giao tiếp giữa phụ huynh và nhà trường thì là chúng tôi đều có sổ liên lạc điện tử.
Nên hàng ngày chúng tôi đều nhận được tin nhắn về quá trình học tập của con ra làm sao, như thế nào.
Rồi kể cả sức khỏe của con nữa. Đấy, các thầy cô đều phản ánh hàng ngày.
Với phụ huynh chúng tôi thì cái thời gian chúng tôi đi làm cũng rất là bận.
Nên chúng tôi không thể thường xuyên mà có thể gặp gỡ cô chủ nhiệm hay là trao đổi để biết thông tin về con.
Vì hàng ngày qua cái kênh sổ liên lạc điện tử thì chúng tôi đều được cập nhật thông tin hàng ngày của các cháu.
Cả một quá trình trong một ngày cháu sinh hoạt, hoạt động học hành ở lớp ra sao.
Cháu có những điểm gì tích cực và những có điểm gì mà cần phải cải thiện thì chúng tôi đều được cập nhật.
Ngoài ra thì đối với trường thì chúng tôi còn một cái kênh nữa là vì chúng tôi không được thường xuyên đến trường.
Thì bất cứ lúc nào chúng tôi cũng có thể vào được website của trường để nắm được các hoạt động của trường.
Bên cạnh đó thì chúng tôi có sự.
Có thể kết hợp để sắp xếp lịch làm sao mà có thể kết hợp, phối kết hợp cùng với nhà trường.
Để song hành cùng các con cũng như nhà trường.
Bên cạnh việc hỗ trợ nâng cao chất lượng dạy và học, kết nối gia đình nhà trường.
Công nghệ thông tin còn tham gia tích cực vào việc bảo đảm an toàn an ninh.
Nâng cao công tác quản lý, giám sát và công khai, minh bạch hóa các hoạt động của nhà trường.
Đặc biệt là đối với việc thi cử.
Nhóm giáo viên trẻ của trường quốc tế Hà Nội Academy đang thảo luận về việc ra đề thi cho một số môn học.
Để thực hiện công việc này, một phần mềm có tên là hệ thống quản lý ngân hàng đề thi trực tuyến Intest đã được đưa vào ứng dụng.
Phần mềm này có rất là nhiều cái ưu điểm.
Chúng tôi có thể up câu hỏi lên và lưu lại luôn trên hệ thống.
Chúng tôi có thể làm được rất là nhiều đề, có thể trộn 3, 5, thậm chí là 10 hoặc nhiều hơn trong một thời gian rất là ngắn.
Lúc ban đầu thì chúng tôi toàn phải làm thủ công thôi, chưa có sự hỗ trợ từ các phần mềm.
Thì cứ phải ngồi là vừa làm đề sau đó lại.
Vừa phải tự tay trộn đề rất là mất nhiều thời gian, nhiều khi làm đề cho học sinh phải thức đến tận 12 hoặc là 12 giờ hoặc là hơn, rất là vất vả.
Đối với môn tin học của tôi thì bình thường một đề thi của tôi sẽ gồm 40 câu hỏi.
Ngày xưa chúng tôi đều phải gõ bằng tay hết và phải trộn đều bằng tay.
Nhưng hiện nay thì nhờ phần mềm thì cái việc làm đề rút ngắn từ vài tiếng xuống chỉ còn khoảng gần một tiếng.
Và nó giúp cho chúng tôi có nhiều lựa chọn hơn trong các câu hỏi.
Và các con nó có nhiều mã đề để có thể kiểm tra.
Một cách nó sát sao và chính xác nhất.
Không chỉ giúp giáo viên và học sinh chủ động hơn.
Việc sử dụng các phần mềm như thế này còn giúp tránh được tiêu cực trong quá trình thi cử.
Với một mã đề gấp thì sẽ tạo ra được hàng chục mã đề xung quanh cái đề gấp trong cái phòng học.
Rồi tạo điều kiện để thực hiện cái bài thi của mình.
Một cách nghiêm túc nhất, tránh những tiêu cực mà vẫn thường gặp ở trong những cái cách thi truyền thống.
nhằm tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong giáo dục năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành văn bản số 4116 BG GDT ngày 8 tháng 9 năm 2015.
Về việc hướng dẫn thực hiện nhiệm vụ công nghệ thông tin đối với các sở giáo dục và đào tạo.
Ngoài ra, để nâng cao chất lượng dạy và học.
Từ năm 2010, Bộ đã có chủ trương xây dựng kho học liệu trực tuyến có chất lượng.
Học liệu này là giúp cho giáo viên đổi mới cái phương pháp dạy học.
Học sinh trên cả nước có cái cơ hội tiếp cận một cái kho bài giảng điện tử có chất lượng.
Để phục vụ cái việc tự học, tự bồi dưỡng, nâng cao cái kiến thức của bản thân.
Đặc biệt là những học sinh ở vùng khó khăn, nơi mà các cái điều kiện về giáo dục đào tạo còn gặp rất nhiều khó khăn.
Thì thông qua cái kho học liệu này thì học sinh có thể được học các bài giảng của những giáo viên dạy giỏi nhất ở thành thị.
Thông qua mạng internet.
Kho học liệu trực tuyến của Bộ Giáo dục và Đào tạo do Cục Công nghệ Thông tin và Truyền thông trực thuộc Bộ.
Trực tiếp quản lý và phụ trách, được thể hiện dưới trang thông tin điện tử có tên miền https://elearning.
Moet.edu.vn có chứa những bài giảng điện tử từ lớp 1 đến lớp 12.
Mỗi bài học đều được trình chiếu dưới dạng clip, bao gồm chữ viết, hình ảnh và âm thanh về nội dung môn học đó.
Hiện kho học liệu đang quản lý và cung cấp miễn phí khoảng 10.000 bài giảng trực tuyến.
Đây chính là kho học liệu chính thống lớn nhất của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tận dụng được tối đa sức mạnh của công nghệ.
Thông tin trong giáo dục và đào tạo nhằm đưa thông tin tới người học.
Một cách gần gũi, chủ động.
Hợp với câu lạc bộ nguồn mở của Việt Nam để chuyển giao cái công nghệ là xây dựng cái học liệu mở cho cái kho học liệu này. Thế và hiện nay thì chúng tôi cũng đang là năm thứ tư tổ chức thì chúng tôi cũng đang tuyển chọn được khoảng 10.000 bài giảng e-learning. Thế và tới đây thì chúng tôi cũng sẽ cho ra mắt cái kho học liệu mở phải nói là đầu tiên của Việt Nam. Hiện nay, nhiều nước trên thế giới đã và đang thực hiện các dự án phát triển giáo dục điện tử nhờ công nghệ thông tin viễn thông.
Qua dự án, giáo viên được bồi dưỡng kiến thức về công nghệ, xây dựng tư liệu chuyên môn, giáo trình điện tử, kho tài nguyên học tập.
Để khuyến khích và hỗ trợ cho giáo viên tham gia thực hiện giáo dục điện tử.
Tại Việt Nam đã có nhiều cơ sở đào tạo được trang bị các hệ thống máy vi tính hiện đại.
Nhiều dự án xây dựng mạng máy tính kết nối các đơn vị giáo dục trên quy mô toàn quốc đang được triển khai.
Tuy nhiên, cho đến nay, nhiều đơn vị chưa tận dụng tối đa khả năng của các thiết bị tin học để sử dụng trong dạy học.
Nhằm nâng cao hiệu quả và đổi mới phương pháp giảng dạy.
Nguyên nhân một phần do các giáo viên chưa được bồi dưỡng đủ về giáo dục điện tử, công nghệ dạy học.
Cũng như chưa có các hỗ trợ về tư liệu điện tử chuyên môn, các hỗ trợ về giáo dục điện tử để thực hiện.
Để nâng cao chất lượng đào tạo, đáp ứng xu thế hội nhập và toàn cầu hóa.
Những nguyên nhân như đã nói ở trên cần phải được nhanh chóng thao gỡ.
Và để làm được điều này, chắc chắn cần sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Không chỉ của bộ và các sở giáo dục đào tạo mà còn của cả xã hội đối với sự nghiệp chồng người.
Thưa quý vị, mới đây tại Ngày hội đổi mới khởi nghiệp quốc gia.
Đồng hồ đo điện thông minh của nhóm startup AMI đã giành giải nhất.
Sản phẩm này giúp người dùng có thể quản lý ngôi nhà một cách chuyên nghiệp và thân thiện.
Trong phần cuối của chương trình, xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về thiết bị này.
Thông qua cuộc trò chuyện giữa phóng viên Truyền hình Nhân dân với tác giả ngay sau khi cuộc thi vừa kết thúc.

thông qua cuộc trò chuyện giữa phóng viên truyền nhân dân với tác giả ngay sau khi cuộc thi vừa kết thúc